Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp ông Marcel Amon-Tanoh, Bộ trưởng Ngoại giao Bờ Biển Nga.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh Bộ trưởng Ngoại giao Bờ Biển Nga lần đầu tiên đến thăm Việt Nam.
Khẳng định chuyến thăm này sẽ mở ra chương mới, góp phần củng cố quan hệ hữu nghị và vun đắp cho quan hệ hợp tác giữa hai nước phát triển mạnh mẽ trong những năm tới.
Thủ tướng mong rằng Bờ Biển Nga sẽ trở thành cầu nối cho Việt Nam vào thị trường châu Phi và ngược lại.
Việt Nam làm cầu nối cho bờ biển Nga vào thị trường ASEAN cũng như các đối tác lớn của Việt Nam.
Để thúc đẩy hiệu quả hợp tác kinh tế giữa hai nước, Bộ trưởng Ngoại giao Bờ Biển Nga đề nghị hai bên cần sớm ký hiệp định bảo hộ đầu tư và hiệp định tránh đánh thuế hai lần.
Trong khuôn khổ chương trình hiện đại hóa nền kinh tế, Bờ Biển Nga mong muốn phát triển mạnh công nghiệp chế biến, nhất là chế biến hạt điều.
Đây là cơ hội cho các doanh nghiệp Việt Nam đến đầu tư tại bờ biển Nga.
Ngoài ra, Bờ Biển Nga cũng mong muốn học hỏi kinh nghiệm Việt Nam trong trồng lúa nước, chế biến gạo.